Hơn 20 người không trở về mái ấm của mình mỗi ngày bởi tai nạn giao thông.
Và như thế mỗi ngày cũng có hơn 20 gia đình đang hạnh phúc ấm êm.
Thì lâm vào cảnh đau thương mất mát.
Với họ, nỗi đau mang tên tai nạn giao thông sẽ mãi đau đớn, âm ỉ và dài dẳng.
Và năm nào chúng ta cũng dành cho những nạn nhân bị tai nạn giao thông một ngày để tưởng niệm.
Và cũng là để tự cảnh báo cho chính bản thân chúng ta.
Thế nhưng những con số tử vong, số người bị tàn tật vĩnh viễn vẫn không dừng lại.
Đó là những con số không hề vô tri.
Chỉ có điều chúng ta đang còn quá thờ ơ với chính những mất mát mà xã hội đang phải gánh chịu.
Trung bình mỗi năm, cả nước có gần 8.000 người mất đi sinh mạng vì tai nạn giao thông.
Chưa kể đến 15.000 người bị thương tật suốt đời vì tai nạn giao thông.
Các vụ tai nạn giao thông không chỉ cướp đi sinh mệnh, sức khỏe của các nạn nhân.
Mà còn khiến bao gia đình lâm vào cảnh khó khăn bế tắc.
Và trở thành nỗi ám ảnh của toàn xã hội.
Năm 2018, một khảo sát tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Hà Nội cho thấy.
Nam giới gây ra từ 80 đến 90% các vụ tai nạn giao thông do uống rượu bia, lái xe.
Phương tiện chủ yếu là xe máy với 70% đến 90% số vụ.
Tỷ lệ người tự điều khiển phương tiện khi uống rượu bia.
chiếm rượu lái xe phương tiện chủ yếu là xe máy với bảy mươi đến chín mươi số vụ
tỷ lệ người tự điều khiển phương tiện khi uống rượu bia lái xe phương tiện chủ yếu là xe máy với bảy mươi đến chín mươi số vụ